Thời điểm dịch bệnh, kinh tế bị ảnh hưởng, anh Cù Xuân Bình gặp không ít khó khăn do phải chi trả nhiều khoản tiền một lúc.
Trong những ngày cuối năm, anh luôn mong muốn Tết năm nay sẽ có mức thưởng hợp lý để có thể có cái Tết đầm ấm hơn.
Trong năm 2021 vừa qua thì người lao động chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19.
Tết Nguyên đán cũng đã đến gần thì người lao động như tôi rất mong muốn là nhận được một cái khoản thưởng Tết.
Nó cũng là một cái món để trang trải cho những cái chi phí về Tết.
Và chúng tôi cũng mong muốn là được có nhận được một cái Tết đến Tết nó ấm no, nó đầy đủ và sung túc và trở về với gia đình.
Trong một năm vừa qua thì người lao động như chúng tôi thì cũng đã đồng hành và sát cánh cùng doanh nghiệp vượt qua khó khăn bởi đại dịch Covid.
Thì tôi cũng mong muốn là năm nay có một khoản thưởng Tết xứng đáng để tôi lo cho bản thân và gia đình.
Cũng như là cảm nhận được.
Cái sự ấm áp của doanh nghiệp đối với cả cán bộ công nhân viên.
Để người lao động có động lực làm việc và gắn bó lâu dài, các doanh nghiệp dù gặp nhiều khó khăn nhưng vẫn cố gắng đảm bảo tiền thưởng Tết cho nhân viên.
Bởi trong những ngày cuối năm, vấn đề lương thưởng luôn là mối quan tâm của người lao động, đặc biệt trong bối cảnh dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Năm 2021 là một năm rất khó khăn với cộng đồng doanh nghiệp.
Nói chung, bản thân công ty Thuận Phát là một doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực vật liệu xây dựng.
Được gần 20 năm nay, chúng tôi đã rất cố gắng để đảm bảo được cho anh em cán bộ công nhân viên làm việc tại công ty là được có một cái Tết đầm ấm và hạnh phúc.
Mỗi cán bộ công nhân viên làm việc tại công ty của chúng tôi thì chúng tôi đều chi đầy đủ lương tháng thứ 13 cho anh em.
Mỗi cán bộ công nhân viên hay mỗi bộ phận có thành tích tốt trong hoạt động sản xuất kinh doanh thì để được ban lãnh đạo phê duyệt những cái phần thưởng riêng để khích lệ tinh thần của anh em.
Mặc dù tình hình sản xuất kinh doanh gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, công ty vẫn cố gắng duy trì mức thưởng Tết cho cán bộ công nhân viên.
Mức thưởng tùy thuộc vào vị trí của nhân viên lao động mà sẽ dao động khoảng một tháng lương.
Đối với lại các cấp quản lý thì mức thưởng sẽ cao hơn.
Trong bối cảnh dịch bệnh khó khăn, việc các doanh nghiệp cố gắng nỗ lực đảm bảo tiền thưởng Tết cho người lao động là rất đáng ghi nhận.
Người lao động cần sự sẻ chia với những khó khăn của doanh nghiệp.
Bởi điều kiện quan trọng nhất lúc này là cần thích ứng an toàn.
Với dịch bệnh COVID-19, vừa đảm bảo phòng chống dịch, vừa giúp cho người lao động có việc làm ổn định.
Hôm qua ngày 4 tháng 12, đội 1 Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm kiểm tra kho sản xuất mỹ phẩm tại quận 12.
Phát hiện số lượng lớn sản phẩm được sản xuất không đủ điều kiện để bán ra thị trường.
Đội 1 Cục Quản lý thị trường Tp Hcm tiến hành kiểm tra kho hàng sản xuất mỹ phẩm rộng khoảng 500 m hai.
Của chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ hóa mỹ phẩm.
Lộc Thành trên đường Tân Thế Hiệp 20, phường Tân Thế Hiệp, quận 12, phát hiện công nhân đang sản xuất.
Nhiều sản phẩm mỹ phẩm như dầu gội, nước rửa tay, sữa tắm. Lực lượng chức năng đã phát hiện gần 4.000 sản phẩm.
Các loại, trong đó có hơn 3.240 chai, 450 hộp giấy thành phẩm các loại cùng số lượng hóa chất công nghiệp.
Máy móc. Theo nhận định ban đầu, toàn bộ mỹ phẩm này không đủ điều kiện để bán ra thị trường.
Chủ cơ sở không cung cấp được giấy chứng nhận đủ điều kiện để sản xuất mỹ phẩm.
Theo quy định tại điểm A khoảng 2 điều 70 Nghị định số 117/2020 NDCP.
Lực lượng quản lý thị trường đã lập biên bản tạm giữ lô hàng để tiêu hủy theo quy định pháp luật.
Ước tính giá trị lô hàng gần 500 triệu đồng. Được biết, kho hàng sản xuất này hoạt động 3 năm nay.
Tuy nhiên mới hoạt động lại gần một tháng nay do nghỉ dịch, số mỹ phẩm này sẽ được chủ bỏ sỉ.
Tại các chợ, hộ kinh doanh tại tp hcm.
Thưa quý vị, điểm nhấn của Online Friday năm nay là chương trình 60 giờ mua sắm lớn nhất.
Diễn ra từ h thứ sáu ngày ba tháng mười hai đến hết 12 h chủ nhật ngày năm tháng mười hai.
Ngày hội mua sắm này thu hút nhiều sàn thương mại điện tử, các nhà bán hàng lớn có uy tín tham gia.
Đặc biệt là có nhiều doanh nghiệp sản xuất, phân phối hàng chính hãng triển khai chương trình giảm giá.
Lên đến 100%, phản ánh sau đây của phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Chờ đợi Online Friday để mua sắm. Chỉ với một chiếc điện thoại di động như thế này.
Anh Nguyễn Duy Cảnh đã nhanh chóng mua được các loại đồ gia dụng mà mình cần.
Với giá khuyến mại lên tới 70%. Cái đợt mua sắm cuối năm này thì nhiều khi.
hầu hết với chương trình online friday

Với chương trình Online Friday, người dân ai cũng hết sức mong chờ bởi có những loại mặt hàng giảm giá lên đến 100%. Em mua sắm online chị ạ. Em đến các siêu thị điện máy này, em mua sắm đồ gia dụng và em thanh.
Trong khung giờ mua sắm của Online Friday, đến thời điểm hiện tại đã có hơn 300.000 sản phẩm chính hãng có chương trình khuyến mãi.
Và hơn 50.000 voucher giảm giá được đưa lên hệ thống.
Hệ thống Online Friday 2021 cũng.
Kết nối với kho dữ liệu hơn 10 triệu sản phẩm từ các sàn thương mại điện tử.
Để phục vụ tốt nhất nhu cầu mua sắm dịp cuối năm của người tiêu dùng.
Phối hợp với các nền tảng cung cấp hạ tầng công nghệ cho thương mại điện tử như Accesstrade, web so sánh.
Và các doanh nghiệp này đã có sự connect, kết nối với cả hàng trăm website thương mại điện tử hiện nay.
Và giúp cho các doanh nghiệp có thể đẩy hàng triệu sản phẩm trong sự kiện ngày mua sắm trực tuyến lên website của chương trình.
Đây cũng là một trong những cách để giúp các doanh nghiệp tham gia chương trình một cách đơn giản và nhanh chóng.
Việc mà tổ chức các tuần lễ Online Friday nó là một trong những cái tháng cũng như là cái hình thức khuyến mại của các cái sàn thương mại điện tử.
Cũng như của các doanh nghiệp kinh doanh trên các cái sàn thương mại.
Và từ đó nó góp phần thu hút nhiều hơn những cái người tiêu dùng mua bán kinh doanh online.
Và đẩy mạnh cái hoạt động quảng bá cũng như tiêu thụ hàng hóa thông qua các cái kênh thương mại điện tử.
Được biết, nhằm bảo đảm quyền lợi người tiêu dùng, các doanh nghiệp tham gia chương trình mua sắm trực tuyến Online Friday 2022.
Phải đảm bảo rõ ràng nguồn gốc xuất xứ sản phẩm, hàng hóa.
Đồng thời, Bộ Công Thương cũng đã phối hợp với các cơ quan chức năng có liên quan tiếp nhận thông tin của người tiêu dùng phản ánh.
Về hoạt động khuyến mại vi phạm pháp luật nhằm bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng trong thời gian diễn ra chương trình để kịp thời xử lý theo quy định. Quý vị thân mến, trong những ngày Hà Nội đang có thời tiết đẹp và dễ chịu như thế này thì quý vị đã có dự định gì cho ngày
Cuối tuần ạ, một chuyến nghỉ dưỡng không quá xa và tốn kém tại các địa điểm cắm trại gần Hà Nội đang được nhiều người dân lựa.